Ba thành viên của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã đồng thuận về nghị quyết kêu gọi được tiếp cận công bằng.
Hiệu quả và kịp thời cho bất cứ loại vaccine phòng chống covid mười chín.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông sẽ ký sắc lệnh đình chỉ mọi hoạt động nhập cảnh vào nước này.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 bùng phát dữ dội. Tất cả sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Nghị quyết mới được thông qua kêu gọi tăng cường hợp tác khoa học quốc tế cần thiết trong quá trình phòng chống đại dịch COVID-19.
Cũng như tăng cường phối hợp với các tập đoàn thuộc lĩnh vực tư nhân.
Ngoài ra, nghị quyết cũng nhấn mạnh tới vai trò lãnh đạo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO trong thời điểm xảy ra đại dịch.
Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết ông sẽ ký xác lệnh hành chính đình chỉ mọi hoạt động nhập cảnh vào nước này.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 bùng phát dữ dội.
Thông báo được ông đưa ra trên trang cá nhân Twitter. Hiện chưa rõ khi nào Tổng thống Mỹ sẽ ký sắc lệnh.
Cũng như cơ chế thực hiện một sắc lệnh quy mô như vậy liên quan tới vấn đề nhập cư.
Việc lau khô tay bằng khăn giấy giúp phòng ngừa lây lan virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19 hiệu quả hơn so với máy sấy tay trong toilet.
Đây là khuyến cáo được nêu ra trong một nghiên cứu vừa được công bố.
Trong đó cho thấy việc sấy khô tay vẫn khiến các thể thực khuẩn tiếp tục bám lên toàn bộ các bề mặt được thử nghiệm.
Với số lượng cao gấp 10 lần so với việc dùng khăn giấy lau tay.